hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong vòng 3 ngày, có thể tìm kiếm sự hỗ trợ của trung ương nếu cần, trong khi các thành phố nhỏ hơn có 2 ngày để thực hiện công việc này. Trong giai đoạn đầu bùng phát mà không rõ nguồn gốc, các cơ quan chức năng phải thực hiện ít nhất 3 đợt xét nghiệm hàng loạt.
Tần suất và phạm vi của các xét nghiệm phải được điều chỉnh dựa trên kết quả của xét nghiệm trước đó và theo dõi tiếp xúc.
Về nguyên tắc, các khu vực cách ly và đường phố hoặc cộng đồng phát hiện ca bệnh trong ba đợt nói trên phải được xét nghiệm hàng ngày.
Trong khi những người ở những khu vực không có ca bệnh trong 14 ngày trước đó có thể được xét nghiệm 5 ngày một lần.
Các quan chức y tế Trung Quốc thường nói.
Không để ai lại phía sau, khi nói đến xét nghiệm hàng loạt, một nhiệm vụ khổng lồ chỉ đòi hỏi bằng năng lực xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Mà còn cả nhân lực khổng lồ cùng với việc thực hiện và quản lý nghiêm ngặt.
Các quan chức Tây An đã phát động một chiến dịch gõ cửa vào tuần trước để kiểm tra xem 100.000 người đã xét nghiệm hay chưa.
Và liệu họ có gặp khó khăn khi tìm kiếm sự chăm sóc y tế hay không?
Đối phó với nhu cầu xét nghiệm tăng cao trong trường hợp bùng phát dịch bệnh.
Nhiều thành phố của Trung Quốc bao gồm Bắc Kinh, Quảng Châu và Nam Kinh đã dựng các liều bơm hơi tạm thời.
Để làm phòng thí nghiệm ở những nơi như sân vận động hoặc các địa điểm thể thao.
Một số thậm chí còn được trang bị máy xét nghiệm tự động.
Trong khi các mẫu từ các quần thể có nguy cơ cao được xử lý riêng rẽ trong phòng thí nghiệm.
Các mẫu từ các khu vực thường được kiểm tra chung từ 5 đến 10 mẫu trong một ống để tăng tốc quá trình.
Jin Dongyan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông nói.
Chi phí xét nghiệm COVID-19 sẽ cao vì Trung Quốc có diện tích rộng lớn và dân số lớn.
Nhưng điều này cũng có một mặt lợi về sức khỏe cộng đồng.
Một đợt bùng phát dịch giống như sóng thần rất khó xảy ra ở Trung Quốc đại lục.
Lúc này chúng ta đừng chủ quan, cũng đừng nên đánh giá tầm nhìn của Trung Quốc.
Trong bối cảnh số ca mắc mới Covid-19 đang ngày một gia tăng.
Trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc Lâm Trịnh Nguyệt Nga vào ngày 11 tháng 1.
Thông báo các trường mẫu giáo và tiểu học ở hòn đảo này sẽ tạm dừng việc học.
Trực tiếp trước ngày 14 tháng 1 cho đến sau Tết Nguyên đán.
Và chính quyền có kế hoạch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ trong độ tuổi từ 5 đến 12.
Bà Trịnh Lâm Nguyệt Nga cho biết, việc dừng các lớp học mẫu giáo và tiểu học là một quyết định khó khăn.
Nhưng do đã xuất hiện nhiều trường hợp mắc Covid-19 là trẻ nhỏ.
Khiến cho giáo viên và nhiều em học sinh phải cách ly.
Ngoài ra, những tháng gần đây, ở nhiều trường học, trong đó chủ yếu là trường mẫu giáo và tiểu học.
Cũng đã bùng phát dịch bệnh viêm đường hô hấp trên.
Có các triệu chứng khó phân biệt với COVID-19.
Do đó, Hồng Kông đã phải áp đặt biện pháp đóng cửa trường mẫu giáo và tiểu học.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron, được cho là có khả năng lây lan cao hơn các biến thể trước đó.
Tuy nhiên, các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông sẽ tiếp tục giảng dạy trực tiếp.
Do tỷ lệ tiêm vaccine ở lứa tuổi này hiện đã tương đối cao.
Và học sinh ở lứa tuổi này hoàn toàn có khả năng tự chăm sóc tốt cho bản thân.
Bên cạnh đó, chính quyền Hồng Kông thông báo cấm tất cả du khách đến từ những khu vực có nguy cơ dịch bệnh cao.
Quá cảnh tại sân bay quốc tế Hồng Kông kể từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 14 tháng 2.
Tuy nhiên, lệnh cấm này sẽ không áp dụng đối với các nhà ngoại giao.
Các vận động viên và nhân viên tham dự Olympic mùa đông, dự kiến khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới đây.
Giới phân tích cho rằng, động thái này có khả năng sẽ ảnh hưởng lớn đến hãng Cathay Pacific.
Do đây là hãng hàng không hàng đầu của Hồng Kông và có lượng hành khách lớn.
Hiện các nhà chức trách Hồng Kông cũng đang tiến hành điều tra đối với Cathay Pacific.
Sau khi số nhân viên phi hành đoàn của hãng đã vi phạm quy định phòng chống dịch tại nhà.
Dẫn đến sự lây lan các ca nhiễm mới do biến thể Omicron trong cộng đồng.
Dù chưa biết nguồn lây của ca Omicron như thế nào.
Tuy nhiên, với chính sách ngăn chặn triệt để nguồn lây, hy vọng Hồng Kông đang từng bước kiểm soát được dịch bệnh.
Ngày 9 tháng 1, Trung Quốc đã bắt đầu kế hoạch xét nghiệm 14 triệu dân thành phố Thiên Tân.
Gần thủ đô Bắc Kinh.
Sau khi phát hiện 20 ca nhiễm mới COVID-19, trong đó có 2 ca trong cộng đồng đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Dự kiến thành phố Thiên Tân sẽ hoàn tất việc xét nghiệm cho người dân trong 2 ngày.
Những người có kết quả âm tính sẽ được cấp mã y tế để được đi lại.
Thành phố cũng khuyến cáo người dân không rời khỏi Thiên Tân nếu không có lý do chính đáng.
Ủy ban Giao thông Vận tải thành phố Thiên Tân đã ban hành lệnh cấm các dịch vụ xe buýt liên tỉnh.
Từ ngày 9 tháng 1.
Giới chức y tế lo ngại tình.
Hình dịch bệnh ở Thiên Tân có thể gây rủi ro tới thủ đô Bắc Kinh do hai thành phố nằm gần nhau.
Và có lượng người di chuyển qua lại đông đúc.
Ngoài ra, dịch bệnh lây lan cũng có thể đe dọa tới Thế vận hội mùa đông năm 2022.
Dự kiến khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Trung Quốc là quốc gia hiếm hoi còn lại trên thế giới áp dụng chiến lược chống dịch Zero Covid.
Thông qua các biện pháp truy vết, phong tỏa, xét nghiệm quyết liệt trên diện rộng.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của biến chủng siêu lây.
Nhiễm Omicron với số đột biến nhiều chưa từng có được xem là thách thức không nhỏ.
Với nỗ lực ngăn dịch lan rộng của Bắc Kinh.
Trong bối cảnh các lệnh phong tỏa diện rộng đang gây ra những tổn hại nhất định về mặt kinh tế.
Hiện tại, hơn 1,21 tỷ người dân Trung Quốc đã được tiêm đủ các liều cơ bản.
Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 103.619 ca mắc covid mười chín.
Trong đó số ca tử vong là 4.636 trường hợp.
Mặc dù mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 150 ca nhiễm covid mười.
Thế nhưng, Trung Quốc đã sử dụng triệt để chiến lược Zero Covid.
Và năm nay cũng là một năm đáng buồn khi cuộc xuân vận về quê đón Tết Nguyên đán ở Trung Quốc.
Năm nay lại một lần nữa bị ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19.
Theo tờ Straits Times, nhân viên bảo hiểm Yuan Jiahui, 51 tuổi.
Cho biết bà sẽ tiếp tục đón Tết Nguyên đán xa người thân trong năm nay.
Theo những biện pháp phòng dịch của công ty chồng và trường học của con.
Gia đình họ không được phép rời khỏi Bắc Kinh.
Nếu thành viên nào vi phạm, họ có thể bị phạt.
Tôi không muốn ảnh hưởng đến công việc của chồng tôi và việc học tập của các con.
Vì vậy, đó là sự hy sinh mà tôi cần làm.
Mặc dù bố mẹ tôi sống ở khu vực chỉ cách Bắc Kinh 2 tiếng đi xe.
Tôi đã không gặp họ suốt 3 năm rồi.
Bà chia sẻ, khi bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19.
Trung Quốc vẫn kiên quyết đeo đuổi chiến lược Zero Covid.
Áp đặt phong tỏa nghiêm ngặt và xét nghiệm hàng loạt nhằm loại bỏ hoàn toàn virus.
Trong bối cảnh kỳ nghỉ Tết Nguyên đán cận kề.
Chính phủ nước này đang nỗ lực vận động người dân hạn chế đi lại và không về quê đón Tết.
Kỳ nghỉ Tết năm nay ở Trung Quốc kéo dài 40 ngày.
Từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 25 tháng 2, khoảng thời gian diễn ra xuân vận lớn nhất hành tinh.
Tuy nhiên, khi một số người dân quyết định ở lại các thành phố lớn để ăn Tết.
Nhằm ngăn chặn Covid-19 lây lan, các nhà khai thác vận tải có số lượng khách ít ỏi.
Các doanh nghiệp, xe buýt và tàu hỏa của Trung Quốc đã bắt đầu mở bán vé Tết.
Từ ngày 3 tháng 1, nhưng số lượng vé bán ra rất ít.
Đặc biệt là tại Bắc Kinh.
Ông Hu Wei, 46 tuổi, quản lý một đội xe ô tô tải và xe tải nhỏ.
Cho biết lượng đặt chỗ giảm khoảng 30% trong năm nay.
Trước đây, chúng tôi thường kín chỗ trước Tết Nguyên đán một tháng.
Nhưng năm nay mọi người đang chần chừ vì muốn chờ xem tình hình dịch bệnh có cải thiện hay không, ông nói.
Theo thông báo của chính phủ, các nhà điều hành du lịch phải đảm bảo cho hành khách.
Thực hiện bắt buộc đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng.
Trong khi đó.
Các địa điểm du lịch được yêu cầu hạn chế số lượng du khách hàng ngày.
Trung Quốc đang phải chống chọi với đợt bùng phát dịch Covid-19 lớn nhất.
Kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán.
Nhiều doanh nghiệp nước này đã khuyến khích người lao động không đi lại nếu không cần thiết.
Phòng trường hợp vùng quê nơi họ sinh sống bị phong tỏa đột ngột hoặc tệ hơn là mắc bệnh.
Một quận tại thành phố Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc cũng đã kêu gọi công chức viên chức và các đảng viên.
Làm gương bằng cách ăn Tết tại chỗ thay vì về quê, tránh di chuyển không cần thiết.
Địa phương này cũng đã khuyến khích người dân thuyết phục người thân của mình ở nước ngoài.
Hay từ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm trung bình và cao trong nước, không về quê đón Tết.
Thưa quý vị, khi Bắc Kinh đang gấp rút chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông năm 2000.
Khai mạc vào ngày 4 tháng 2 sắp tới đây, thủ đô đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Bất kỳ ai vào thành phố đều phải có xét nghiệm COVID-19 bắt buộc.
Và chỉ những người đã được tiêm phòng đầy đủ thì mới được phép tham dự các sự kiện nhất định.
Ngoài ra, việc theo đuổi chính sách Zero Covid cũng có ý nghĩa là bất kỳ người nào có liên hệ chặt chẽ.
Hoặc đã đến những khu vực có nguy cơ cao hoặc nguy cơ trung bình đều phải cách ly tại một cơ sở tập trung.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những bản tin tiếp theo.